Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Bộ Quốc phòng về công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Trong hoạt động sản xuất, xây dựng kinh tế gắn với thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Lương Cường.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đại diện một số bộ ngành.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương sự nỗ lực quyết tâm của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Trong quản lý sử dụng đất quốc phòng và mục đích sản xuất, xây dựng kinh tế gắn với nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Thủ tướng đánh giá những kết quả đạt được của cán bộ chiến sĩ toàn quân trong thực hiện chức năng của đội quân lao động sản xuất.
Trong thời gian qua là nhờ sự nỗ lực rất lớn, có ý nghĩa sâu sắc cả về chính trị, kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng cần tiếp thu các ý kiến tham gia.
Hoàn chỉnh các văn bản để trình cơ quan có thẩm quyền xem xét quyết định.
Cụ thể là các nội dung cho phép các doanh nghiệp trực tiếp làm nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Các đơn vị, các tập đoàn kinh tế quốc phòng được sử dụng đất quốc phòng và nhiệm vụ lao động sản xuất, xây dựng kinh tế.
Kiên quyết thanh lý thu hồi các hợp đồng hết thời hạn, sai phạm không hiệu quả.
Các hợp đồng có hiệu quả phù hợp với quy hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đáp ứng yêu cầu quốc phòng, được phép thực hiện đến hết thời hạn.
Bộ Quốc phòng quản lý chặt chẽ, giữ ổn định tình hình quân đội, không để các thế lực thù địch lợi dụng chống phá.
Thủ tướng mong muốn Bộ Quốc phòng phải đi đầu, mẫu mực về cổ phần hóa, thoái vốn.
Bàn giao đất của các doanh nghiệp thuần túy về xây dựng, thương mại, dịch vụ và các doanh nghiệp.
Liên quan đến nhiệm vụ quân sự quốc phòng cho địa phương để phát triển kinh tế xã hội và quản lý theo luật định.
Cùng với đó là nghiên cứu, đề xuất chủ trương, giải pháp cơ bản lâu dài để quản lý chặt chẽ.
Phát huy cao nhất hiệu quả sử dụng đất quốc phòng vào cả nhiệm vụ quốc phòng và nhiệm vụ xây dựng phát triển đất nước.
Phù hợp với thực tiễn và chức năng nhiệm vụ của quân đội, không để lãng phí nguồn lực.